Chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin Kinh tế và tiêu dùng ngày 28 tháng 8 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Tỉnh ủy tỉnh Lâm Đồng vừa ra quyết định kỷ luật các tổ chức đảng, đảng viên bằng hình thức cảnh cáo.
Khiển trách do liên quan tới các vi phạm trong lãnh đạo, chỉ đạo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Và đấu thầu mua sắm trang thiết bị, kit xét nghiệm, vật tư tiêu hao trên địa bàn tỉnh trong năm 2022.
Theo đó, Đảng ủy Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Lâm Đồng, Đảng ủy Bệnh viện 2 Lâm Đồng.
Đã thiếu trách nhiệm trong công tác kiểm tra giám sát để 7 cán bộ đảng viên, viên chức của đơn vị.
Nhận tiền không đúng quy định của Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á.
Từ những vi phạm trên, Ban Thường vụ Tỉnh ủy tỉnh Lâm Đồng quyết định thi hành kỷ luật.
Đối với Đảng ủy Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Lâm Đồng với hình thức cảnh cáo.
Đảng ủy Bệnh viện Đa khoa 2 Lâm Đồng bị kỷ luật bằng hình thức khiển trách.
Ông Nguyễn Quốc Minh, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Lâm Đồng bị kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Ông Huỳnh Ngọc Thành, giám đốc Bệnh viện Đa khoa 2 Lâm Đồng bị kỷ luật với hình thức khiển trách.
Năm đảng viên nhận tiền không đúng quy định của Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á bị kỷ luật với hình thức cảnh cáo.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vừa có thông tin về việc tăng khống vốn điều lệ từ 1,5 tỷ lên 4.300 tỷ đồng.
Tức là gấp 2.900 lần, xảy ra tại công ty cổ phần xây dựng FLC Faros, FLC Faros, mã chứng khoán là ROS.
Cụ thể, việc tăng khống vốn điều lệ xảy ra tại FLC Faros.
Trước khi niêm yết trên thị trường chứng khoán là hành vi bị cấm được quy định tại khoản 5 điều 16 của Luật Doanh nghiệp.
Kê khai khống vốn điều lệ, không góp đủ số vốn điều lệ như đã đăng ký, cố ý định giá tài sản góp vốn không đúng với giá trị.
Một người đàn ông vận chuyển trái phép thuốc lá nhập lậu vừa bị công an phường Tân Chính.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng phát hiện và bắt quả tang.
Cụ thể, qua quá trình tuần tra kiểm soát trên địa bàn, công an phường Tân Chính phát hiện ông Bùi Văn Vinh.
39 tuổi, trú tại phường Thanh Khê Tây của quận Thanh Khê, điều khiển xe chở nhiều bao hàng phía sau.
Nghi vấn là thuốc lá ngoại nhập lậu nên dừng xe kiểm tra.
Phát hiện trên xe có 3 thùng các tông lớn, bên trong có chứa 1.700 gói thuốc lá điếu nhập lậu.
Của các nhãn hiệu như Z, SC Change và SC Go.
Qua làm việc, ông Vinh không xuất trình được bất cứ giấy tờ nào chứng minh được nguồn gốc xuất xứ của số thuốc lá nói trên.
Và thừa nhận đã nhận vận chuyển cho một người không rõ lai lịch đến giao tại các chợ trên địa bàn thành phố.
Tổ liên ngành chống buôn lậu của tỉnh An Giang vừa mật phục bắt quả tang Lê Quốc Dũng.
Trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc đang vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu.
Trước đó vào khoảng 4 giờ sáng ngày 26 tháng 8, trên đường Châu Long thuộc khóm Châu Long 6.
Phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc, Lê Quốc Dũng bị bắt quả tang đang sử dụng xe mô tô.
Vận chuyển 1.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Từ lời khai của Dũng, tổ công tác phối hợp cùng công an huyện Châu Phú mời Phan Văn Bổ.
Trú tại huyện Châu Phú làm việc.
Tại cơ quan công an, Bổ thừa nhận đã thuê Dũng vận chuyển số thuốc lá lậu đến giao cho các tiệm tạp hóa.
Trên địa bàn của huyện Châu Phú.
Hiện tổ công tác tiến hành bàn giao hai đối tượng cùng phương tiện và tang vật cho công an thành phố Châu Đốc.
Để tiếp tục xác minh xử lý theo thẩm quyền.
Được biết Dũng từng bị xử phạt vi phạm hành chính cũng về hành vi vận chuyển hàng cấm vào năm 2000.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tp Hà Nội cho biết đơn vị này đã kịp thời phát hiện.
Và thu giữ số lượng lớn bánh kẹo phục vụ dịp Tết Trung thu do nước ngoài sản xuất.
Đây đều là những sản phẩm ba không, tức là không hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và không được bất cứ cơ quan chức năng nào tại Việt Nam kiểm định chất lượng.
Tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Bất ngờ kiểm tra một điểm kinh doanh tại đường Đồng Tiến, xã La Phù, huyện Hoài Đức.
Cơ quan chức năng phát hiện hàng trăm thùng bánh kẹo gồm 9 chủng loại khác nhau.
Tất cả đều có đặc điểm chung là do nước ngoài sản xuất, có nhãn mác bằng chữ nước ngoài.
Nhưng lại không có tem nhãn phụ bằng tiếng Việt theo quy định.
Nhiều loại bánh kẹo trong lô hàng này được giao bán tràn lan trên các mạng xã hội.
Nhất là trong thời điểm Tết Trung thu đang đến gần.
Tại cơ sở kinh doanh thì số lượng kiểm đếm.
Kiểm tra thực tế, đoàn kiểm tra đã lập và số lượng được xác định.
Khoảng 500 thùng là bánh kẹo các loại và do nước ngoài sản xuất.
Chủ chưa là có mặt để làm việc và chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ liên quan.
Nhiều loại vẫn chưa được kiểm định của cơ quan chức năng.
Thậm chí là chưa có hóa đơn chứng từ được nhập khẩu từ nước ngoài đưa về tới Việt Nam.
Và nếu không được cơ quan chức năng phát hiện thì những bánh này sẽ được đưa ra thị trường tiêu thụ vào dịp này.
Điều đó ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe người tiêu dùng cũng như là ảnh hưởng đến thị trường trong nước.
Tiếp tục kiểm tra tại điểm tập kết hàng hóa của một cửa hàng tại thị trấn Xuân Mai, Chương Mỹ, Hà Nội.
Lực lượng chức năng phát hiện hàng trăm bánh trung thu mini do nước ngoài sản xuất.
Chủ hàng cho biết thấy mặt hàng này bán chạy nên đã nhập về.
Dù không có bất cứ hóa đơn chứng từ gì chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cùng ngày, phòng cảnh sát môi trường cũng phát hiện một chiếc xe tải đang dừng đỗ.
Bốc xếp hàng tại thị trấn Xuân Mai.
Trên thùng xe có gần 3.000 chiếc bánh trung thu do nước ngoài sản xuất và cũng không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc. Đối tượng đã buôn bán cái mặt hàng này để phục vụ Tết Trung thu để tiền nhận hàng vào ban đêm. Thứ hai là ban ngày thì chỉ giao hàng khi khách có nhu cầu đến mua, thường xuyên đóng cửa để che giấu lực lượng chức năng. Khuyến cáo những người tiêu dùng để khi mua những sản phẩm thực phẩm, đặc biệt là bánh kẹo trong dịp Tết.
Thu chúng ta phải để ý đến cái nguồn gốc xuất xứ và kiểm định chất lượng của thực phẩm. Trước tình trạng số lượng lớn bánh kẹo trung thu trôi nổi được phát hiện và thu giữ.
Mới đây, Thanh tra Bộ Y tế đã có văn bản về việc tăng cường công tác chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả trong dịp Tết Trung thu năm 2024.
Đề nghị các địa phương tăng cường giám sát, chủ động kiểm nghiệm an toàn thực phẩm.
Xác định sản phẩm thực phẩm phục vụ Tết Trung thu không đảm bảo an toàn.
Thực hiện truy xuất nguồn gốc.
Xử lý nghiêm triệt để theo đúng quy định. Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế trong nước nổi bật trong 24 giờ qua. Bộ Giao thông Vận tải vừa yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam chỉ đạo các hãng hàng không xây dựng kế hoạch tăng chuyến bay phục vụ trong các ngày cao điểm, bố trí các giờ bay đêm để đáp ứng nhu cầu đi lại của.
Hành khách trên cơ sở phù hợp với hạ tầng và đảm bảo an toàn bay.
Điều hành lịch bay hạn chế tối đa việc chậm chuyến, hủy chuyến trong dịp 2 tháng 9.
Đồng thời, các cảng hàng không phối hợp chặt chẽ với Sở Giao thông Vận tải.
Và các lực lượng chức năng tổ chức phân luồng giao thông.
Giảm thiểu ùn tắc giao thông tại khu vực cảng hàng không dịp nghỉ lễ Quốc khánh 2 tháng 9.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vừa phát đi thông tin, trong đó nêu rõ.
Để tránh rủi ro cho các nhà đầu tư khi tham gia đầu tư, giao dịch trái phiếu phát hành riêng lẻ.
Pháp luật quy định chỉ nhà đầu tư chứng khoán chuyên nghiệp mới được tham gia mua trái phiếu phát hành riêng lẻ.
Sự phát triển nhanh của thị trường trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ đã và đang tiềm ẩn một số rủi ro.
Cần sửa đổi, bổ sung các quy định pháp lý cũng như tăng các chế tài xử lý.
Để lành mạnh hóa thị trường này, hỗ trợ phát triển đúng định hướng.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Nguyễn Thị Hồng vừa cho biết, chậm nhất là.
Tuần sau sẽ thông báo điều chỉnh nốt phần còn lại của room tín dụng cho các ngân hàng để thuận tiện cho việc triển khai thực hiện gói hỗ trợ lãi suất 2.
Cũng như đáp ứng nhu cầu vốn thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và phục hồi sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên, phần điều chỉnh này vẫn nằm trong con số 14% mục tiêu đã đặt ra từ đầu năm.
Room tín dụng là vấn đề liên tục nóng trong thời gian qua.
Khi nhiều ngân hàng đã sử dụng hết hạn mức tăng trưởng được cấp ngay từ những quý đầu năm.
Dẫn đến tình trạng dư vốn nhưng không thể cho vay mới.
Thưa quý vị, như chúng tôi đã thông tin trong các bản tin trước.
Về tình trạng bát nháo các thực phẩm giảm cân trên thị trường hiện nay.
Thậm chí nhiều sản phẩm đã được phát hiện có chứa chất cấm.
Tuy nhiên thị trường này vẫn trăm hoa đua nở.
Với nhiều mẫu mã sản phẩm được đưa ra như là kẹo, giấm, cà phê hay là thạch giảm cân.
Liệu việc thần thánh hóa công dụng của những loại thực phẩm giảm cân này có vi phạm pháp luật?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Trong phóng sự kỳ trước, phóng viên được giới thiệu loại kẹo giảm cân.
Là thực phẩm bảo vệ sức khỏe Hana Slim Plus với công dụng có thể đốt mỡ.
Giảm từ 3 đến 4 kg cho một liệu trình mà không cần phải ăn kiêng, vận động.
Việc thần thánh hóa công dụng của những loại thực phẩm giảm cân này không còn quá xa lạ.
Thế nhưng những hành vi này liệu có đang vi phạm pháp luật?
Theo quy định của luật quảng cáo thì những cái hành vi mà quảng cáo đối với lại những cái sản phẩm.
Mà nói sai.
Về cái chất lượng của sản phẩm, có cái hành vi lừa dối người tiêu dùng thì đây là cái hành vi cấm theo quy định của luật quảng cáo.
Thì trong chế tài về mặt hành chính thì theo cái nghị định xử phạt vi phạm hành chính ở trong lĩnh vực quảng cáo.
Thì có quy định về xử phạt tiền đối với lại cái hành vi quảng cáo sai sự thật.
Và trong cái bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2018.
Thì cũng có các cái quy định về tội quảng cáo gian dối.
Để phản ánh và làm rõ thông tin một cách khách quan về loại kẹo giảm cân Hana Slim Plus.
Chúng tôi đã liên hệ nhiều lần qua số điện thoại đăng ký của công ty nhưng không thấy ai nhấc máy.
Theo số liệu của Cục Vệ sinh An toàn Thực phẩm.
Trong số các vụ việc được phát hiện có chất cấm tính đến tháng 6 năm 2023.
Thì các sản phẩm giảm cân chiếm đến 75.
Điều này cho thấy thị trường sản phẩm giảm cân đang là điểm đen của việc trộn chất cấm.
Và cần phải có giải pháp mạnh để xử lý triệt đề.
Đối với những hành vi mà sử dụng chất cấm trong sản xuất thực phẩm chức năng.
Cái hành vi này đáng lên án, cần phải xử lý nghiêm minh trước pháp luật. Qua.
Hoạt động tịch thu mà kiểm tra đối với lại những sản phẩm này.
Mà xác định đây là những cái sản phẩm mà có những cái chất cấm.
Và ảnh hưởng đến cái sức khỏe, tính mạng của người tiêu dùng.
Thì những cái đối tượng này có thể bị truy cứu.
Trách nhiệm hình sự.
Về tội buôn bán hàng giả và đơn vị có thể bị đóng cửa, rút giấy phép kinh doanh có thời hạn.
Việc tin, nghe những lời quảng cáo thổi phồng.
Khiến người muốn giảm cân nhanh rất dễ rơi vào tình cảnh tiền mất.
Mà béo vẫn hoàn béo, thậm chí có nguy cơ phải nhập viện.
Vì tác dụng phụ của những loại thần dược này.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt quý vị.